Ngày 26 tháng 11, ông Mazloum Abdi, chỉ huy lực lượng dân chủ Syria SDF cho biết SDF đã tạm dừng chiến dịch chống lại nhóm khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng do các cuộc tấn công của Thổ Nhĩ Kỳ vào miền Bắc Syria trong tuần qua.
Ông Abdi đưa ra tuyên bố trên về báo giới sau gần một tuần Thổ Nhĩ Kỳ không kích vào miền Bắc Syria, trong bối cảnh Ankara hiện đang chuẩn bị phát động chiến dịch tấn công trên bộ ở đây.
Ông cho biết các tay súng đối lập do Thổ Nhĩ Kỳ hậu thuẫn đang sẵn sàng tham gia chiến dịch này.
Theo ông, các cuộc tấn công của Thổ Nhĩ Kỳ trong tuần qua đã gây ra thiệt hại nghiêm trọng về cơ sở hạ tầng của khu vực.
Ông Abdi nhấn mạnh, Thổ Nhĩ Kỳ đang lợi dụng vụ đánh bom đẫm máu ngày 13 tháng 11 ở Istanbul mà Ankara đổ lỗi cho các nhóm người quốc gây ra.
Trước đó, các tổ chức của người quốc đã phủ nhận mọi liên quan đến vụ tấn công ở Istanbul, khiến 6 người thiệt mạng và hàng chục người bị thương.